Tiếp nối thành công của Việt Nam trong việc tổ chức các sự kiện thể thao gắn với công tác phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tại SEA Games lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam.
Ban tổ chức đang phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan để tổ chức các hoạt động tuyên truyền nhằm hướng tới một SEA Games không khói thuốc lá.
Từ khi Việt Nam đăng cai tổ chức SEA Games lần đầu tiên vào năm 2000.
Ban tổ chức SEA Games đã cùng Bộ Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới WHO ký kết văn bản chính thức nhất trí phối hợp tổ chức SEA Games không thuốc lá.
Loại bỏ việc sử dụng thuốc lá dưới mọi hình thức ra khỏi các sự kiện thể thao.
Tại SEA Games lần thứ 31, nước chủ nhà Việt Nam tiếp tục thực hiện nghiêm các thỏa thuận đã ký kết trong công tác phòng chống thuốc lá ở Việt Nam.
Cũng như cam kết một kỳ đại hội không hút thuốc lá.
SEA Games là một cái cơ hội, phải nói là một cơ hội tốt.
Cho thể thao Việt Nam cũng như là cho tất cả các cái hoạt động truyền thông nói chung.
Chúng tôi từ năm nay 2020 khi mà bắt đầu triển khai các kế hoạch chuẩn bị cho SEA Games 2021 năm tới.
Thì đã hướng tới trên tinh thần là một SEA Games đứng về phương diện là môi trường là một SEA Games không khói thuốc.
Đấy là một khẩu hiệu, sẽ là một khẩu hiệu chính thức của SEA Games.
Các vận động viên tham gia trong kỳ đại hội này cũng đã trang bị cho mình những kiến thức cơ bản.
Về tác hại của khói thuốc lá tới bản thân.
Những người xung quanh và hình ảnh của người Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Sự kết hợp của hít thở ấy, nếu mà những ai mà hút thuốc thì cũng có thể ảnh hưởng rất nhiều. Thì em cũng chỉ muốn mong mọi người là hãy giữ lấy mình, bởi vì mình đang thi đấu cho quốc gia, cho đất nước mình phải giữ cho mình thật có sức khỏe tốt, trạng thái tốt để thi đấu đạt kết quả cao. Khi mà là một vận động viên chuyên nghiệp thì khói thuốc cũng như là việc hút thuốc.
Sẽ ảnh hưởng đến việc tập luyện trong thi đấu, ảnh hưởng đến nhịp tim, hơi thở.
Trong kỳ SEA Games sắp tới, trong môi trường thể thao, trong kỳ đại hội thì tôi cam kết sẽ không sử dụng thuốc lá.
Sẽ đi tuyên truyền cho mọi người xung quanh mình không sử dụng thuốc lá trong kỳ đại hội tới.
Ngoài việc tôn vinh tinh thần thể thao cao thượng.
Thông qua việc tổ chức kỳ SEA Games lần thứ 31, Việt Nam mong muốn truyền tải một thông điệp với các nước trong khối ASEAN.
Cũng như bạn bè thế giới về một thể thao Việt Nam không khói thuốc.